Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Lao động đặc biệt về ứng phó tác động của dịch bệnh COVID-19.
Đối với lao động và việc làm nhằm thúc đẩy sự chuẩn bị về các chính sách lao động và việc làm.
Trước những tác động bất lợi của đại dịch. Hội nghị có sự tham dự trực tuyến của 10 nước ASEAN.
Trong phần thảo luận, các nước đều cho rằng tác động của dịch bệnh COVID-19 đối với lĩnh vực lao động.
Việc làm cần phải được giải quyết kịp thời và hiệu quả. Vì vậy, hội nghị đã nhất trí thông qua.
Tuyên bố chung của các nước thành viên ASEAN trên cơ sở tăng cường hợp tác lẫn nhau, hỗ trợ về sinh kế.
Và sức khỏe cho người lao động, đặc biệt là những người làm việc trong ngành rủi ro cao, bảo vệ quyền lợi.
Cho người lao động giữa tác động của dịch COVID-19, bao gồm cả lao động di cư bị sa thải hoặc bị cho thôi việc.
Đều được nhận trợ cấp thất nghiệp. Việc hợp tác chung sẽ đưa vào chương trình làm việc của Bộ trưởng Lao động ASEAN hai nghìn.
hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm để trình lên hội nghị bộ trưởng lao động asean lần thứ hai mươi sáu